Cùng liên kết thông đồng chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội của người khác nhằm mục đích lừa đảo.
Hai bị cáo Trần Kim Hùng và Nguyễn Duy Phương vừa bị Tòa án Nhân dân quận Hải Châu của thành phố Đà Nẵng.
Đưa ra xét xử về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Phương và Hùng vốn ở cùng quê tỉnh Quảng Trị và thuê trọ chung.
Tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Cả hai đã cùng nhau bàn bạc thống nhất dùng mạng xã hội Facebook để chiếm đoạt tài khoản của người khác.
Phương là người chiếm đoạt Facebook và lập các Facebook giả để Hùng nhắn tin yêu cầu bị hại chuyển tiền.
Khi lừa đảo thành công, Phương giữ lại 30% số tiền và chuyển 70% còn lại cho Hùng.
Tất cả đều được Phương và Hùng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Theo thống kê từ tháng 8 năm 2022 đến ngày 21 tháng 4 năm 2023.
Cả hai đã đưa ra thông tin gian dối khiến bốn bị hại tin tưởng chuyển tiền với tổng giá trị là hơn 108 triệu đồng.
Tòa nhân dân quận Hải Châu đã tuyên phạt Trần Kim Hùng.
5 năm 6 tháng tù và Nguyễn Duy Phương 5 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.